Tin an ninh trả tự, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hà Giang vừa quyết định xử lý kỷ luật đối với tổ chức đảng viên.
Thuộc Đảng bộ bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang, gọi tắt là CDC Hà Giang.
Do có vi phạm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện việc đấu thầu, mua sắm, quản lý sử dụng vật tư trang thiết bị.
Sinh phẩm y tế phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Đảng ủy CDC Hà Giang.
Nhiệm kỳ 2020-2025 do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, nguyên tắc tập thể lãnh đạo cá nhân phụ trách.
Tự phê bình và phê bình trong Đảng, quy chế làm việc của Đảng ủy, buông lỏng công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu trách nhiệm trong kiểm tra giám sát, không phát hiện ngăn chặn kịp thời những hành vi vi phạm.
Để nhiều cán bộ đảng viên trong đảng bộ vi phạm pháp luật của nhà nước trong thực hiện việc đấu thầu mua sắm.
Quản lý sử dụng vật tư trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhận hối lộ với số tiền lớn, vi phạm các quy định về phòng chống tham nhũng, gây lãng phí, thất thoát.
Ngân sách nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng. Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các đồng chí Nguyễn Trần Tuấn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc CDC Hà Giang.
Phan Thị Nga, chi ủy viên tri bộ, trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang, Tô Minh Huệ, đảng viên, trưởng phòng tài chính.
Kế toán CDC Hà Giang. Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức hết các chức vụ trong Đảng.
Đối với các đồng chí Phạm Thị Kim Dung, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc CDC Hà Giang.
Cảnh cáo đối với đồng chí Hoàng Thị Phượng, đảng viên, kế toán phòng tài chính kế toán CDC Hà Giang.
Vì liên quan đến những vi phạm thuộc